Cũng về tình hình tại Ukraine, chính phủ nước này cho biết với 4 trong số 7 hành lang nhân đạo hoạt động theo kế hoạch.
Có tổng cộng gần 7.300 người đã được sơ tán trong ngày 20 tháng 3.
Theo đó, Phó Thủ tướng Ukraine, hơn một nửa số người sơ tán trên đã đi từ thành phố Mariupol đến thành phố Zaporizhia.
Chính phủ Ukraine dự kiến sẽ đưa 50 xe buýt tới Mariupol trong ngày 21 tháng 3 để tiếp tục sơ tán người dân.
Về phía mình, Nga đã sơ tán hơn 16.000 người, trong đó có 2.000 trẻ em từ các vùng chiến sự ở Ukraine mà không có sự hỗ trợ của Kiev.
Qua đó nâng tổng số người được sơ tán kể từ đầu chiến dịch lên gần 331.000 người, trong đó có gần 70.000 trẻ em.
Romania, nước láng giềng của Ukraine, ngày 20 tháng 3 cũng cho biết hơn 490.000 người Ukraine đã tới đất nước này kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt.
Theo Liên Hợp Quốc, hơn 3,3 triệu người Ukraine đã sơ tán.
Các nước láng giềng kể từ khi xảy ra xung đột Nga-Ukraine.